Thưa quý vị, với 10 mặt được nổi bật trong quý 1 vừa qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu thực hiện cao nhất, tốt nhất, phấn đấu đạt và vượt các mục tiêu, chỉ tiêu trong năm 2024, nhất là chỉ tiêu về tăng trưởng, với tinh thần năm quyết tâm, năm bảo đảm và năm đẩy mạnh.
Các ý kiến tại phiên họp thống nhất đánh giá, nhìn chung, tình hình kinh tế xã hội tháng 3 năm 2024 tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực, kết quả tháng 3 tốt hơn tháng 1 và tháng 2.
Tính chung quý 1, hầu hết các lĩnh vực đạt kết quả tốt hơn so với cùng kỳ năm 2023. Quý 1 năm 2024, nhìn chung tốt hơn năm 2023, tăng trưởng GDP quý 1 đạt 5,66%, cao hơn cùng kỳ từ năm 2020 và cao hơn kịch bản đề ra.
Cả ba khu vực đều phát triển tốt, nông nghiệp tăng 2,98%, công nghiệp và xây dựng tăng 6,28%, dịch vụ tăng 6,12%. Kim ngạch xuất nhập khẩu tháng 3 đạt 65 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 35,6% so với tháng trước và 12% so với cùng kỳ.
Phát biểu kết luận phiên họp, Thủ tướng Phạm Minh Chính cơ bản đồng tình với các đánh giá tại phiên họp.
Thủ tướng nêu rõ, mặc dù kết quả đạt được là cơ bản, nhưng nước ta vẫn còn nhiều tồn tại, hạn chế và khó khăn, thách thức.
Về quan điểm chỉ đạo, điều hành, Thủ tướng yêu cầu tiếp tục bám sát nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, sự lãnh đạo của Trung ương, Bộ Chính trị và lãnh đạo chủ chốt, chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
2021-2030, các kế hoạch 5 năm giai đoạn 2021-2025, các nghị quyết chỉ thị của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, kiên quyết không lùi bước trước khó khăn, giữ vững bản lĩnh, kiên định mục tiêu đề ra, nắm chắc diễn biến tình hình trong nước, quốc tế, nâng cao năng lực phân tích dự báo, huy động, sử dụng hiệu quả mọi nguồn lực, kết hợp hài hòa chặt chẽ giữa nguồn lực bên trong và bên ngoài, giữa trung ương và địa phương, giữa sức mạnh dân tộc và sức mạnh thời đại, giữa sức mạnh doanh nghiệp trong nước, ngoài nước với sức.
Mạnh của nhân dân. Đẩy mạnh phân cấp, phân quyền, phân bổ nguồn lực, nâng cao năng lực thực thi gắn với tăng cường kiểm tra, giám sát. Đẩy mạnh cái tăng trưởng trên tất cả các lĩnh vực, trong đó thì có các cái động lực truyền thống như là đầu tư xuất.
Khẩu và tiêu dùng, đồng thời nâng cao chất lượng và đẩy mạnh hơn nữa cái động lực mới là tăng trưởng xanh, tăng trưởng kinh tế tuần hoàn, rồi kinh tế xanh, kinh tế số, rồi kinh tế chia sẻ, kinh tế tri thức, huy động mọi cái nguồn lực để thúc đẩy cái sản xuất kinh doanh, tạo cái công ăn việc làm, tạo sinh kế cho người dân. Đấy, góp phần mà thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, đẩy mạnh ba cái đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao, rồi xây dựng cái hệ thống kết cấu hạ tầng đồng bộ hiện đại.
Và trước mắt là tập trung cho chuẩn bị cái việc tài liệu rồi các cái luật pháp, các cái chương trình kế hoạch.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu đẩy mạnh tăng trưởng kinh tế trên tất cả các lĩnh vực, trong đó tiếp tục làm mới các động lực tăng trưởng truyền thống, đầu tư, tiêu dùng, xuất khẩu và bổ sung, thúc đẩy các động lực tăng trưởng mới.
Đẩy mạnh huy động mọi nguồn lực thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tạo việc làm sinh kế cho người dân.
Tạo động lực thúc đẩy tăng trưởng nhanh và bền vững, đẩy mạnh ba đột phá chiến lược về hoàn thiện thể chế, xây dựng hạ tầng chiến lược đồng bộ hiện đại, đào tạo nhân lực chất lượng cao.
Trong đó, phấn đấu hoàn thành trong tháng 4 việc xây dựng, ban hành các văn bản hướng dẫn thi hành luật đất đai, luật các tổ chức tín dụng, luật kinh doanh bất động sản, luật nhà ở, chuẩn bị tốt các dự án luật trình tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, đẩy mạnh hoạt động đối ngoại, hội nhập quốc tế.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng giao một số nhiệm vụ cụ thể cho các bộ ngành địa phương với mốc thời hạn hoàn thành cụ thể.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn lao động hầm lò xảy ra tại công ty Than Thống Nhất làm 4 công nhân tử vong và 7 người khác bị thương, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã có công điện chỉ đạo gửi lời thăm hỏi, chia buồn đến gia đình thân nhân bị người bị nạn, tập trung khắc phục hậu quả.
Công điện nêu rõ, vào lúc 0 giờ 20 phút ngày 3 tháng 4 năm 2024, tại công ty than thống nhất TKV, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, đã xảy ra vụ tai nạn nghiêm trọng, đáng tiếc, làm chết 4 công nhân.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do cháy khí mê tan.
Ngay khi nhận được thông tin vụ tai nạn, Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo gửi lời thăm hỏi ân cần, chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân người bị nạn, chỉ đạo khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất và thăm hỏi gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Để khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ tai nạn tương tự, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tập trung khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn, làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm nếu có.
Chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động trong các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Tuyệt đối không để xảy ra các trường hợp tương tự. Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chỉ đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam rà soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác, vận hành hầm lò, kịp thời khắc phục những tồn tại hạn chế, bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Bộ Tài nguyên và Môi trường thực hiện công tác quản lý nhà nước và tăng cường kiểm tra, giám sát, nắm tình hình, xử lý kịp thời.
Chủ tịch, Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam khẩn trương tổ chức khắc phục hậu quả của vụ tai nạn, kịp thời hỗ trợ vật chất tinh thần cho gia đình người bị nạn và thực hiện đầy đủ các chính sách đối với người bị nạn theo quy định.
Cùng ngày, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh cùng lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam và Công ty Than Thống nhất đã thăm hỏi hỗ trợ các nạn nhân trong vụ tai nạn.
Hiện sức khỏe của các nạn nhân bị thương đã cơ bản ổn định.
Sau khi được đưa vào bệnh viện, các công nhân gặp nạn đã được cấp cứu, hồi sức tích cực. Qua kết quả ban đầu cho thấy chủ yếu là tổn thương phần mềm. Các bệnh nhân được đưa vào các khoa hồi sức, chấn thương.

Than Thống Nhất phối hợp và hỗ trợ gia đình các công nhân bị nạn để đưa họ về với gia đình, lo hậu sự chú đáo.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam hỗ trợ 10 triệu đồng một người tử vong, 5 triệu đồng một người bị thương. Liên đoàn Lao động tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ tổng 11 triệu đồng.
Thưa quý vị, chiều ngày 3 tháng 4 tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chủ trì hội nghị giao ban giữa lãnh đạo Quốc hội với các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cho biết, nhằm tăng cường thực hiện quy định pháp luật đối với chức năng nhiệm vụ của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Văn phòng Quốc hội.
Từ đầu nhiệm kỳ đến nay, các cơ quan duy trì hoạt động giao ban hàng tháng.
Định kỳ Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội có cuộc giao ban với Thường trực Hội đồng Dân tộc và các ủy ban của Quốc hội, các cơ quan thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội và các phó Chủ tịch Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội họp để xem xét kết quả chủ yếu công tác 6 tháng và một năm.
Căn cứ tình hình thực tiễn và yêu cầu công tác, Chủ tịch Quốc hội và các Phó Chủ tịch Quốc hội thống nhất giữ nền nếp hoạt động và tăng cường giao ban của Chủ tịch Quốc hội, các Phó Chủ tịch Quốc hội định kỳ hàng quý để tăng cường chức năng điều hòa, phối hợp tổ chức hoạt động của các cơ quan của Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đề nghị các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tập trung rà soát các nhiệm vụ trọng tâm trong tháng 4 và quý 2 năm 2024.
Với khối lượng công việc dự kiến rất lớn, Chủ tịch Quốc hội lưu ý phải tính toán, xác định nhiệm vụ nào là cấp bách, nhiệm vụ nào phải ưu tiên trước.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng tại phiên họp thứ 32 và 33 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần ưu tiên các nội dung trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 7, các nội dung cấp bách và nội dung có khả năng chuẩn bị kịp, bảo đảm về tiến độ và chất lượng.
Dự kiến phiên họp thứ 32 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ xem xét 30 nội dung trong chương trình chính thức và 9 nội dung dự phòng.
Phiên họp thứ 33 sẽ xem xét 9 nội dung trong chương trình chính thức và 3 nội dung dự phòng.
Trong tháng 4 và quý 2 năm 2024, các cơ quan tiếp tục tập trung triển khai và đẩy nhanh thực hiện các nội dung, đề án còn lại thuộc chương trình hành động của Đảng đoàn Quốc hội, bảo đảm tiến độ và chất lượng.
Tham gia ý kiến vào các nội dung, đề án theo sự phân công chỉ đạo của Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, chủ động đôn đốc việc triển khai các nhiệm vụ lập pháp còn lại của nhiệm kỳ Quốc hội khóa 15, triển khai đúng tiến độ, bảo đảm chất lượng các nội dung thuộc công tác lập pháp. Tiếp tục triển khai các hoạt động giám sát theo chương trình hoạt động giám sát năm 2024, triển khai các chuyên đề giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo đúng tiến độ và thực hiện các hoạt động giám sát khác theo chương trình, kế hoạch, bảo đảm chất lượng và hiệu quả công tác giám sát. Trong các ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 4 năm 2024, tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 39. Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp. Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau. Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 37 đối với Ban Cán sự Đảng Bộ Lao

Sáng nay ngày 3 tháng 4, 15 huyện thị xã trên địa bàn Hà Nội đồng loạt tổ chức chương trình hỗ trợ và khởi công xây dựng, sửa chữa nhà ở cho 725 hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Đồng chí Đinh Tiến Dũng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự chương trình tại xã Vân Hòa, huyện Ba Vì.
Bảo đảm an sinh xã hội, đặc biệt là chăm lo gia đình chính sách, hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Luôn là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được thành phố Hà Nội tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Năm 2023, toàn thành phố giảm được hơn 1.400 hộ nghèo, đưa tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 0,03%, tương đương 690 hộ.
Tỷ lệ hộ cận nghèo còn 7%, tương đương 15.835 hộ.
Hiện 18 trên 30 quận huyện không còn hộ nghèo, 5 quận không còn hộ cận nghèo.
Tại chương trình trao hỗ trợ nhà ở cho các hộ nghèo, hộ cận nghèo lần này.
Thành phố Hà Nội hỗ trợ xây dựng, sửa chữa 725 nhà ở cho hộ nghèo, hộ cận nghèo với tổng kinh phí gần 62 tỷ đồng.
Mức kinh phí hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo, hộ cận nghèo là 100 triệu đồng một nhà.
Mức kinh phí hỗ trợ sửa chữa nhà cho hộ nghèo, hộ cận nghèo là 60 triệu đồng một nhà.
Thưa quý vị, theo số liệu công bố của Thanh tra Chính phủ vào tháng 11 năm 2000.
Năm 2022, Vĩnh Phúc là tỉnh đứng đầu cả nước về công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Tuy nhiên, 2 năm sau, cả ba cán bộ trong thường trực tỉnh ủy đều bị khởi tố.
Bắt tạm giam.
Cùng về tội nhận hối lộ liên quan đến tập đoàn Phúc Sơn.
Một tỉnh được đánh giá là điểm sáng, đứng đầu trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Nhưng thực tế lại trái ngược hoàn toàn.
Từ đây đặt ra vấn đề về sự thực chất, tính hiệu quả trong hoạt động của ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Theo kết quả công bố của Thanh tra Chính phủ.
Năm 2022, điểm trung bình phòng chống tham nhũng cấp tỉnh đã cao hơn năm 2021.
Đồng thời là điểm trung bình cao nhất kể từ khi tổ chức đánh giá công tác phòng chống tham nhũng.
Từ năm 2016 đến nay.
Có 15 địa phương đạt từ 70 điểm trở lên.
Trong đó Vĩnh Phúc là tỉnh đứng đầu toàn quốc với 77,95 điểm.
Tại hội nghị lần thứ 5 của Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh.
Cuối tháng 7 năm 2023.
Bà Hoàng Thị Thúy Lan khi đó là bí thư tỉnh ủy.
Trưởng Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Vĩnh Phúc.
Yêu cầu các cơ quan đơn vị địa phương chủ động kiểm tra.
Công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực tại cơ quan, đơn vị.
Để kịp thời ngăn chặn từ sớm, từ xa các vụ việc tham nhũng tiêu cực.
Tuy nhiên, lời nói đã không đi đôi với việc làm.
Tình trạng gọi là trên nóng dưới lạnh vẫn còn tồn tại.
Vậy thì phải chăng là chúng ta phải xem lại cái vai trò trách nhiệm.
Của các cấp ủy Đảng ở địa phương.
Công tác thanh tra kiểm tra giám sát như thế nào.
Công tác phê bình, tự phê bình như thế nào?
Vậy thì chúng ta cần phải đổi mới.
Cần phải chấn chỉnh lại cái hoạt động phòng chống công tác phòng chống tham nhũng của địa phương.
Chống tham nhũng tiêu cực vốn đã là công việc khó khăn.
Nhưng chống tham nhũng tiêu cực ở các địa phương lại càng khó khăn hơn.
Ở đây tư tưởng thân hữu hay địa phương chủ nghĩa có sức chi phối mạnh mẽ.
Số các đồng chí lãnh đạo ở cấp tỉnh.
Thì kinh qua nhiều cái vị trí ở cấp tỉnh.
Cho nên là các cái mối quan hệ ràng buộc.
Thân thiết, thậm chí là lợi ích là rất gắn bó với nhau.
Một đồng chí mà làm đến lãnh đạo cấp tỉnh.
Nhiều khi kinh qua từ cấp xã, cấp huyện, cấp sở.
Và qua một loạt các cái thời gian như vậy.
Thì cái tính thân hữu, cái tính gắn bó của nó.
Kể cả chuyện tình làng nghĩa xóm lẫn cái chuyện ân huệ lẫn nhau.
Là nó ràng buộc rất là ghê gớm.
Cho nên đấy là một cuộc đấu tranh rất khó khăn.
Từ thực tiễn cho thấy.
Công cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương.
Có thực chất hay không phụ thuộc rất lớn vào người đứng đầu.
Bởi lẽ người đứng đầu vốn có tính chi phối mạnh mẽ.
Một khi người đứng đầu đã chót nhúng chàm.
Thì gần như bộ máy thanh tra, kiểm tra, giám sát.
Kể cả bộ máy cơ quan tư pháp rất dễ bị vô hiệu hóa.
Do chúng ta có người đứng đầu Đảng, chính quyền đấy là rất là cao.
Cho nên là có thể chi phối tất cả.

Người đứng đầu vi phạm có thể lũng đoạn được bộ máy Đảng và nhà nước gì đó được.
Theo tôi, một cái điều quan trọng nhất là vai trò người đứng đầu.
Giống như là ở Trung ương thì trưởng ban chỉ đạo là Tổng Bí thư.
Mà Tổng Bí thư là người kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng, chỉ đạo quyết liệt.
Thì kết quả nó rõ rệt ở cấp tỉnh cũng vậy.
Như vậy, có thể thấy để công tác phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương.
Đạt hiệu quả như mong muốn thì cần khắc phục cho bằng được những mặt hạn chế nêu trên.
Thưa quý vị, đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Loại trừ ra khỏi bộ máy những phần tử tha hóa biến chất là công việc rất khó khăn, phức tạp.
Vì các đối tượng tham nhũng tiêu cực luôn nghĩ ra trăm phương nghìn kế để che chắn.
Né tránh sự trừng phạt của pháp luật.
ở các địa phương công việc này còn khó khăn phức tạp hơn nhiều
Phương công việc này còn khó khăn, phức tạp hơn nhiều.
Để những phần tử tham nhũng tiêu cực không còn nơi ẩn nấp.
Điều cốt yếu là phải có những giải pháp đồng bộ, chặt chẽ.
Đủ sức chế ngự bất cứ sự kháng cự, luồn lách, né tránh.
Dưới bất cứ hình thức nào của các đối tượng suy thoái, biến chất.
Nếu như Ban chỉ đạo cấp tỉnh về phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Được xem là cánh tay nối dài của Trung ương trong công tác đấu tranh với tham nhũng tiêu cực.
Thì quá trình hoạt động tại các địa phương cần sự quan tâm, chỉ đạo sâu sát, quyết liệt từ trung ương.
Đặc biệt, Trung ương cần đẩy mạnh công tác thanh tra kiểm tra kết quả hoạt động của Ban chỉ đạo cấp tỉnh.
Để chống tình trạng hình thức, cục bộ trong quá trình hoạt động.
Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực ở địa phương ấy, cũng như ban chỉ đạo phòng chống tiêu cực ở trung ương ấy.
Làm sao chúng ta chỉ đạo lãnh đạo cơ quan có một cái sự phối hợp chặt chẽ.
Chúng ta đưa ra các giải pháp đồng bộ và đặc biệt là nhấn mạnh.
Thái độ trách nhiệm của cán bộ đảng viên, nhất là những người lãnh đạo, đặc biệt là người đứng đầu.
Để làm sao chúng ta xây dựng một cái đội ngũ cán bộ liêm chính, để làm sao chúng ta có một cái cơ chế quản lý chặt chẽ.
Đấy mới là điều quan trọng.
Trong đó, cá thể hóa trách nhiệm người đứng đầu, kiểm soát quyền lực người đứng đầu được xem là giải pháp căn cơ.
Tạo sức chuyển biến mạnh mẽ để loại bỏ được cách nghĩ, cách làm kiểu cha chung không ai khóc hay sai phạm của tập thể.
Người đứng đầu nó như là một người tư lệnh.
Cái người đứng đầu nó có tác dụng định hướng, nó có tác dụng truyền cảm hứng.
Nó có tác dụng lan tỏa đến tất cả cán bộ, đảng viên ở trong cái đơn vị đó.
Chính vì thế cho nên là cần phải xác định rõ cái trách nhiệm thẩm quyền của người đứng đầu đến đâu.
Vậy thì chúng ta phải có một cái cơ chế lãnh đạo có tính chất.
Để chúng ta có thể đấu tranh ngay từ đầu để tránh cái tình trạng gọi là độc đoán.
Như ở một số nơi dẫn đến cái câu chuyện là người đứng đầu vi phạm.
Vâng thưa quý vị, Đảng đã thể hiện quyết tâm rất lớn trong công cuộc đấu tranh với tham nhũng tiêu cực.
Đã kiên quyết đưa ra khỏi Đảng những cán bộ đảng viên không còn đủ tư cách, bất kể đó là ai, ở vị trí nào.
Tuy vậy, để công cuộc đấu tranh với tham nhũng tiêu cực tiếp tục có thêm những kết quả to lớn hơn nữa.
Nhất là ở các địa phương.
Thì quyết tâm chính trị phải đi đôi với những giải pháp đủ mạnh để phòng chống hiệu quả, góp phần đẩy lùi giặc nội xâm.
Thưa quý vị, hôm nay Trung tâm Khuyến nông Quốc gia thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phối hợp với đối tác phát triển nông nghiệp bền vững ở Việt Nam tổ chức hội thảo hợp tác công tư.
Phục vụ triển khai đề án phát triển bền vững 1 triệu hectare chuyên canh lúa chất lượng cao và phát thải thấp.
Gắn với tăng trưởng xanh vùng đồng bằng sông Cửu Long đến năm hai nghìn.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi, thảo luận về vai trò, trách nhiệm và sự tham gia của các bên.
Trong nhóm công tác ngành hàng lúa gạo, thống nhất các nội dung dự thảo phân công nhiệm vụ các tổ công tác BBB.
Ngành hàng lúa gạo và quy chế làm việc, xây dựng kế hoạch hành động của các tổ công tác BBB ngành hàng lúa gạo để thực thi chủ trương.
Chính sách của Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Sự vào cuộc mạnh mẽ của các bên xây dựng chuỗi giá trị lúa gạo bền vững sẽ góp phần thực hiện thành công đề án 1 triệu hecta lúa chất lượng cao.
Vụ Hợp tác quốc tế đánh giá, việc thành lập nhóm công tác đối tác công tư ngành hàng lúa gạo là rất cần thiết và đúng lúc.
Để góp phần thực hiện các cam kết của Việt Nam và nâng cao giá trị gia tăng của lúa gạo thông qua chuỗi giá trị.
Cùng với đó, tăng thu hút đầu tư.
Hiện đại hóa hệ thống nông nghiệp và lương thực thông qua áp dụng công nghệ và kết nối đổi mới sáng tạo mang lại lợi ích cho nông dân.
Đâu là nguyên nhân khiến trái phiếu xanh của Việt Nam phát triển chưa tương xứng với tiềm năng?
Đâu là giải pháp để dẫn nguồn vốn lớn cho tín dụng xanh?
Tất cả đã được thảo luận tại hội thảo hoàn thiện khuôn khổ pháp lý phát triển tín dụng xanh, trái phiếu xanh.
Do Viện Chiến lược Chính sách Tài nguyên và Môi trường phối hợp với tạp chí Nhà đầu tư tổ chức diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Việt Nam thời gian qua mặc dù đã ban hành nhiều chiến lược, quy hoạch, kế hoạch về chuyển đổi xanh.
Tuy nhiên, để đạt được các mục tiêu về tăng trưởng xanh, theo ước tính của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Chúng ta sẽ cần khoảng 368 tỷ đô la Mỹ từ nay đến năm 2040, tương đương với 20 tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Tín dụng xanh hiện mới chiếm khoảng 4,4% tổng dư nợ toàn nền kinh tế.
Con số 1,16 tỷ đô la Mỹ trái phiếu xanh phát hành trong 5 năm qua vẫn còn rất nhỏ bé so với nhu cầu vốn khoảng 20 tỷ đô la Mỹ trung bình mỗi năm để thực hiện các mục tiêu chuyển đổi xanh.
Chiều ngày 3 tháng 4, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8.
Hội nghị có sự tham gia của đại diện 63 tỉnh thành.

Theo Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên, tới thời điểm hiện tại vẫn còn 17 địa phương chưa cung cấp đầy đủ dữ liệu các dự án điện theo yêu cầu chi tiết của Bộ Công Thương.
Các địa phương này chỉ còn 7 ngày để cung cấp dữ liệu, làm cơ sở để Bộ tính toán và lên phương án triển khai quy hoạch điện 8.
Hiện Bộ Công Thương đang nỗ lực xây dựng khung giá các nguồn điện để hoàn thành trong tháng 4, nhưng gặp khó khăn với khung giá điện gió ngoài khơi do chưa có dự án nào được đăng ký nên không có cơ sở để tính toán giá.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên nhấn mạnh, để có thể triển khai kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8, Bộ Công Thương và các bộ ngành trung ương, các địa phương cần phối hợp nghiên cứu, bổ sung và ban hành các cơ chế chính sách liên quan, bảo đảm tính đồng bộ khả thi, phù hợp với tình hình phát triển của đất nước và thông lệ quốc tế, đặc biệt trong lĩnh vực năng lượng tái tạo.
Hội chợ Thương mại Quốc tế Việt Nam lần thứ 33, Việt Nam Expo 2024.

Hội chợ là sự kiện xúc tiến thương mại lớn nhất trong năm và là dịp để doanh nghiệp đẩy mạnh quảng bá thương hiệu Việt, mở rộng thị trường xuất khẩu mới.
Mang đến Việt Nam Expo 2024 những sản phẩm nông sản ô cốp chủ lực địa phương như sâm, miến, gạo, tỉnh Lai Châu rất kỳ vọng hội chợ năm nay là cơ hội để doanh nghiệp đẩy mạnh tiêu thụ sản phẩm, tăng cường hợp tác với các đối tác, người tiêu dùng trong nước và quốc tế.
Đến với VN Expo thì chúng tôi đưa xuống đây những cái mặt hàng tiêu biểu đặc trưng nhất của tỉnh.
Và đặc biệt đó là dược liệu.
Thì trong đấy thì một sản phẩm rất là tiêu biểu đó là sâm Lai Châu.
Thời gian gần đây tỉnh Lai Châu đang rất là chú trọng để phát triển sâm Lai Châu.
Bên cạnh đó thì chúng tôi đưa xuống một số những sản phẩm dược liệu khác.
Mà được nuôi trồng ở trên Lai Châu.
Như là các sản phẩm đông trùng hạ thảo, các loại sản phẩm liên quan đến những cái loại cây dược liệu tốt cho sức khỏe.
Và một số sản phẩm nông nghiệp khác như là các sản phẩm miến, gạo.
Tại Việt Nam Expo 2024, khu trưng bày xúc tiến đầu tư và phát triển công nghiệp Invest in Vietnam.
Đã cung cấp các thông tin thị trường hữu ích, hỗ trợ doanh nghiệp thâm nhập thị trường.
Tạo cầu nối để thúc đẩy phát triển các ngành công nghiệp mũi nhọn.
Gắn liền với định hướng phát triển kinh tế các tỉnh, thành phố và khu công nghiệp trọng điểm trên khắp cả nước.
Năm nay chúng tôi giới thiệu 7 địa phương tiềm năng.
Trong cái thu hút đầu tư.
Đặc biệt là sau cái công tác quy hoạch tỉnh được hoàn tất.
Gồm các địa phương là Tiền Giang, Kiên Giang, An Giang, Bình Phước, Quảng Trị, Bà Rịa Vũng Tàu và Đồng Tháp.
Cùng với đó là chúng tôi có cái bàn tư vấn về Cooldesk.
Để tư vấn cho các nhà đầu tư nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Ngoài các hoạt động quảng bá giới thiệu sản phẩm, giao thương theo phương thức truyền thống.
Năm nay, Vietnam Expo sẽ duy trì hoạt động kết nối giao thương giữa doanh nghiệp với doanh nghiệp.
B2B qua nền tảng trực tuyến để thu hút cả những tổ chức thương mại, doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia từ xa.
Dự kiến có trên 20.000 lượt khách tham quan trong 4 ngày diễn ra triển lãm.
Từ ngày mùng 3 đến mùng 6 tháng 4.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Vùng áp thấp nóng phía Tây và hiệu ứng phơn tiếp tục là nguyên nhân mang đến.
Tình trạng nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt cho khu vực Sơn La, Hòa Bình cũng như dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Với mức nhiệt cao phổ biến từ 38 cho đến 40 độ.
Tuy nhiên, đỉnh điểm của đợt nắng nóng lần này đã qua.
Từ ngày mai sẽ có một khối khí lạnh nhỏ ở phía bắc dịch chuyển xuống nước ta.
Mặc dù cường độ yếu và hướng di chuyển lệch khá nhiều về phía đông.
Nhưng nó vẫn làm thu hẹp vùng áp thấp phía tây lại.
Vì thế trong ngày mai ở Bắc Bộ, nắng nóng chỉ chủ yếu duy trì ở khu vực phía Tây.
Và nhiệt độ thì cũng giảm hơn.
Mức nhiệt trưa chiều mai ở khu vực này phổ biến từ 35 đến 38 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong đó có thủ đô Hà Nội ngày mai vẫn có nắng.
Nhưng hầu như không còn nơi nào nắng nóng.
Nhiệt độ khu vực này sẽ giao động trong khoảng từ 30 cho đến 33 độ.
Vùng thấp phía Tây thu hẹp lại nhưng gió phơn thì vẫn hoạt động mạnh.
Vì thế, mặc dù mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có xu hướng giảm hơn.
Nhưng khu vực này vẫn ở ngưỡng nắng nóng gai gắt diện rộng.
Với mức nhiệt từ 36 cho đến 39 độ.
Còn với khu vực phía nam của đèo Hải Vân, nắng nóng cũng vẫn xuất hiện.
Ở khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Phú Yên.
Với ngưỡng nhiệt giao động trong khoảng 35 ba mươi tám độ.
Ba tỉnh còn lại của miền Trung là Khánh Hòa, Ninh Thuận cũng như Bình Thuận.
Nằm ngoài vùng tác động của các hệ thống gây nóng.
Nên nhiệt độ trong ngày mai phổ biến từ 33 đến 34 độ.
Trạng thái nắng mạnh ban ngày cùng mức nhiệt cao.
Cũng sẽ diễn ra trong ngày mai ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Với mức nhiệt cao trên 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên ngày mai cũng có nắng cả ngày.
Nhưng nắng nóng với mức nhiệt là 33 ba mươi bốn độ.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi.
Gió nam cấp 4, cấp 5.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa.
Gió đông cấp 3, cấp 4.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.